Thông tin liên quan đến vụ giám đốc người Trung Quốc sát hại nữ kế toán vì nghi ngờ nạn nhân chiếm đoạt tài sản.
Sau quá trình điều tra, cơ quan điều tra công an tỉnh Bình Dương đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Giang Jong Hu là giám đốc công ty trách nhiệm hiệu hạn Vinh Nhuận, phường Khánh Bình, thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Để điều tra về tội giết người.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận nguyên nhân dẫn đến vụ án mạng là do Giang Jong Ho nghi ngờ nữ kế toán chiếm đoạt tài sản công ty.
Sau thời gian nghỉ Tết năm 2023, Yang Jong Ho trở lại Bình Dương, phát hiện kho hàng bị thất thoát rất nhiều.
Bên cạnh đó, người này phát hiện nữ kế toán lập ra công ty khác có tên tương tự như tên công ty mình.
Do đó cả hai xảy ra mâu thuẫn dẫn đến giết người.
Công an phường An Bình tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đang lập hồ sơ xử lý các đối tượng là Trần Văn Loan, Mai Thành Thịnh.
Nguyễn Thanh Tường Em và Nguyễn Văn Tỏ về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Trước đó vào lúc 21 h tối ngày 8 tháng 4, tổ công tác 161 công an tỉnh Đồng Nai đang tuần tra trên địa bàn phường An Bình, thành phố Biên Hòa.
Phát hiện bốn đối tượng đi hai xe máy trên tay cầm dao mã tấu la hét trước cổng công ty Ajinomoto ở phường An Bình, thành phố Biên Hòa, đòi đánh bảo vệ.
Khi phát hiện lực lượng công an, các đối tượng định bỏ chạy. Tuy nhiên, nhóm đối tượng này đã bị tổ công tác 161 kịp thời bắt giữ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận nguyên nhân ban đầu là do trước đó Loan và Tỏ có xảy ra mâu thuẫn với một thanh niên trong công ty Ajinomoto.
Sau đó Tỏ về nhà rủ thêm Thịnh và em mang dao mã tấu quay lại công ty tìm nam thanh niên trên để đánh.
Tuy nhiên, khi bị lực lượng bảo vệ chặn lại nên các đối tượng đã gây sự đòi đánh bảo vệ.
Được biết Tỏ có một tiền án về tội giết người, Thịnh có một tiền án về tội cướp tài sản.
Với hành vi tàng trữ súng săn, Trần Quốc Phong, 35 tuổi, trú tại xã.
Chí Bình, huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh đã bị Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an Tây Ninh triệu tập đến cơ quan công an để xử lý theo quy định của pháp luật.
Phong bị lực lượng công an bắt quả tang khi đang tàng trữ một khẩu súng săn màu đen cùng 100 viên đạn kim loại sử dụng cho súng săn tại phường Gia Lộc, thị xã Trảng Bàng.
Làm việc với lực lượng chức năng, Phong cho biết đã lên mạng Facebook tìm hiểu rồi đặt mua súng đạn nhằm mục đích để bắn chim.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định.
Công an phường Mỹ Hòa, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang vừa tiến hành kiểm tra một trại cưa bỏ hoang thuộc khóm Tây Khánh 5, phát hiện và tạm giữ số lượng lớn dao tự chế và 5 xe mô tô vô chủ cùng nhiều tài sản nghi vấn do trộm cắp mà có.
Phát hiện lực lượng công an, một nhóm khoảng 4 đối tượng lên xuồng máy tháo chạy tẩu thoát.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện và thu giữ tại hiện trường gồm 5 xe mô tô, 5 xuồng, 9 dao tự chế, 4 cục máy nổ, 5 điện thoại di động, một kìm cộng lực cùng nhiều tăng vật liên quan.
Hiện lực lượng công an đang tiến hành xác minh và truy bắt nhóm đối tượng tẩu thoát.
Liên tiếp trong thời gian qua trên địa bàn cả nước nói chung và tỉnh Đắk Lắk nói riêng đã xảy ra nhiều tai nạn thương tâm do việc tự chế pháo nổ làm nhiều người chết và bị thương và hư hỏng nhiều tài sản có liên quan.
Điều đáng lo ngại đó là trong số nhiều người mua bán pháo và nạn nhân của những tai nạn do pháo nổ đều đang trong lứa tuổi học sinh sinh viên.
Đây là hiện trường vụ nổ do chế tạo pháo xảy ra vào chiều ngày 25 tháng 12 năm 2022.
Trước đó, một em trong nhóm lên mạng xã hội đặt mua các chất hóa học và học cách để chế tạo pháo.
Sau đó, em này rủ các bạn trong nhóm đến nhà của một người dân thường đi vắng để chế tạo pháo.
Quá trình chế tạo, một chất hóa học rơi ra ngoài, một em đã dùng bật lửa đốt.
Sau đó ngọn lửa cháy lan đến khu vực trộn thuốc, gây ra tiếng nổ lớn.
Hậu quả là một em tử vong tại chỗ, một em tử vong tại bệnh viện, hai em bị thương nặng.
Tất cả các em này đều là học sinh của trường trung học cơ sở Lương Thế Vinh, thị trấn Buôn Chấp.
Sau cái vụ việc này thì phòng đã tham mưu với Ủy ban nhân dân huyện ban hành công văn để chỉ đạo các đơn vị.
Trường học, trong đó kể cả các trường trung học phổ thông, trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên.
Và các trường học trung học cơ sở, tiểu học trên địa bàn để làm sao là không có những cái tai nạn thương tâm xảy ra nữa.
Còn đây là hiện trường vụ nổ cũng do chế tạo pháo xảy ra tại thôn 8 xã Ea O, huyện Ea Ca của tỉnh Đắk Lắk.
Vào khoảng 15 h 30 phút ngày 22 tháng 3, Nguyễn Đức Nhân và Lê Anh Quyết cùng 14 tuổi.
Chú tại xã Eao, huyện Eka.
Mang theo một túi chất bột rồi sử dụng cối và chày bằng kim loại để giã chế tạo pháo.
Trong lúc đang giã thì chất bột phát ra tiếng nổ lớn.
Hậu quả, em Quyết bị cụt một chân một tay và bị nhiều vết thương nặng trên cơ thể.
Còn em Nhân bị hỏng một mắt và bị thương tích ở tay.
Sau đó cả hai em được đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Tuy nhiên do thương tích quá nặng nên em Quyết đã tử vong.
Được biết cả hai em đang là học sinh lớp 8 của trường trung học cơ sở Phan Đình Phùng, xã Ea O.
Theo cơ quan công an, số chất bột trên là chất hóa học được các em đặt mua qua mạng xã hội để chế tạo pháo. Và những cái tổn thương mà do tai nạn đốt pháo ra thì sau khi mà vô chúng tôi xử lý thì thường thường rất ảnh hưởng đến cái chức năng cơ sau này về các cái hoạt động.
Của cái chi của các cháu như là cụt các ngón tay, có những trường hợp là cụt cả bàn tay, có những trường hợp là cụt và bỏng tại những khu vực khác. Thì đây là những cái tai nạn rất là thương tâm mà cũng mong rằng là chúng ta tiếp tục tuyên truyền cảnh báo. Qua đây thì cơ quan công an chúng tôi cũng khuyến cáo đến các gia đình, nhà trường, các tổ chức đoàn hội đội.
Cần đẩy mạnh công tác tuyên truyền và đa dạng hóa các nội dung tuyên truyền phù hợp với từng đối tượng các em học sinh.
Để từ đó giúp cho các em học sinh là nâng cao cái nhận thức, hiểu biết về cái hậu quả tác hại của cái việc là sản xuất pháo.
Cơ quan công an chúng tôi cũng khuyến cáo mọi cái hành vi sản xuất, chế tạo, tàng trữ, mua bán, sử dụng trái phép pháo nổ.
Thì sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để hạn chế tai nạn đáng tiếc do pháo gây ra, mỗi gia đình và nhà trường cần có biện pháp giáo dục phòng ngừa con em mình.
Không tự chế, sử dụng các loại pháo nổ.
Sử dụng xe bán tải để vận chuyển và tàng trữ ma túy đi tiêu thụ, Giàng Xeo Xín, trú tại huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Sapa tỉnh Lào Cai bắt quả tăng cùng tăng vật là hai bánh heroin.
Cụ thể vào khoảng 21 h ngày 8 tháng 4, tại khu vực thôn Bản Pho, xã Mường Hoa.
Thị xã Sapa, tổ công tác đã phát hiện xe ô tô bán tải mang biển kiểm soát 25C 294.
Có nhiều biểu hiện liên quan đến tội phạm ma túy.
Tiến hành áp sát kiểm tra và bắt quả tăng người điều khiển phương tiện là Giàng Xeo Xín.
Về hành vi mua bán trái phép hai bánh heroin.
Bước đầu đối tượng Giàng Xeo Xín khai nhận mang hai bánh heroin từ huyện Mường Khương sang thị xã Sapa.
Để bán cho một người đàn ông không rõ lai lịch nhằm kiếm lời.
Khi chưa kịp giao hàng thì bị lực lượng công an kiểm tra và bắt quả tang.
Cũng tại Lào Cai, qua theo dõi và đấu tranh một tụ điểm bán lẻ trái phép chất ma túy.
Do đối tượng nữ cầm đầu vừa bị công an thành phố Lào Cai triệt phá.
Để đối phó với lực lượng công an, đối tượng này đã xây dựng một bong ke kiên cố.
Với tường bao chắc chắn, cửa chính luôn khóa trái cùng hệ thống camera theo dõi dày đặc xung quanh.
Vào tối ngày 5 tháng 4, tổ công tác đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã bắt quả tang Lưu Kiểu Thọ sinh năm 1980, trú tại phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ tại hiện trường 3,91 gram heroin.
Viên ma túy hồng phiến.
Thọ khai nhận đã mua số ma túy trên của Trần Khánh Linh sinh năm 1985.
Trú tại phường Pom Hán, thành phố Lào Cai để về sử dụng.
Vào ngày 8 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai.
Đã tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Linh.
Nhiều mũi trinh sát đã tiến hành bao vây, phong tỏa và thu giữ tại hiện trường.
Là 50 viên ma túy hồng phiến cùng một số tài liệu có liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai đang tiếp tục mở rộng điều tra.
Đấu tranh và làm rõ các hành vi của các đối tượng để xử lý theo quy định.
Một điểm đánh bạc dưới hình thức lắc bầu cua ăn thua bằng tiền.
Tại phường 2 thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng vừa bị công an thành phố Sóc Trăng bắt quả tang.
Bất ngờ kiểm tra tại nhà số 93 trên 22 trên 16 đường Trương Công Định.
Khóm 4 phường 2 thành phố Sóc Trăng, lực lượng công an đã phát hiện 11 đối tượng.
Đang lắc bầu cua ăn thua bằng tiền.
Tăng vật tạm giữ gồm ba bộ bầu cua, 9 điện thoại di động và số tiền là trên 24 triệu đồng.
Cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiến hành xử lý theo quy định.
Cùng có quốc tịch Hàn Quốc đến thành phố Đà Nẵng để du lịch.
Nhưng hai nữ du khách người Hàn lại bị chính hai nam đồng hương trộm cắp tài sản.
Vào ngày 9 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng.
Đã tạm giữ hai đối tượng quốc tịch Hàn Quốc gồm.
Lee Jong soo, 40 tuổi và Jang Jong hee, 33 tuổi.
Tạm trú tại một khách sạn trên địa bàn thành phố Đà Nẵng có hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào ngày 8 tháng 4, nhận được tin báo của hai du khách quốc tịch Hàn Quốc.
Tạm trú tại một căn hộ trên địa bàn quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Bị mất hai điện thoại di động, 200 usd và 500 linh đồng.
Phòng cảnh sát hình sự đã chỉ đạo các trinh sát vào cuộc xác minh và điều tra.
Đến 16 giờ cùng ngày đã làm rõ và tiến hành bắt giữ hai đối tượng là Lee Jong Su.
Và Jang Jong Hee. Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai nhận vào dạng sáng ngày 8 tháng 4.
Đã đột nhập vào căn hộ nơi những đồng hương đang tạm trú và trộm cắp số tài sản nêu trên.